Ghi nhận thêm ca dương tính với virus SARS-CoV-2 tại Hà Nội.
Năm 1945, thời điểm khép lại nền quân chủ kéo dài 10 thế kỷ tại nước ta.
Thưa quý vị, hôm nay tại cuộc họp với Tiểu ban Kinh tế Xã hội về hoàn thiện các dự thảo văn kiện.
Báo cáo kinh tế xã hội phục vụ Đại hội 13 của Đảng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng.
Hiện cả thế giới và Việt Nam đều đang gặp nhiều khó khăn trong bối cảnh hiện nay.
Vì vậy, vấn đề khát vọng dân tộc, đổi mới sáng tạo với nền tảng văn hóa con người Việt Nam.
Cần được khẳng định trong các dự thảo văn kiện.
Thủ tướng nêu rõ, 97% người dân được hỏi đều thể hiện sự tin tưởng đối với các biện pháp của Đảng.
Nhà nước trong phòng chống dịch COVID-19. Điều này nói lên ý Đảng lòng dân là nền tảng quan trọng.
Để chúng ta vượt qua khó khăn.
Thủ tướng nhấn mạnh.
Vấn đề khát vọng dân tộc, đổi mới sáng tạo với nền tảng văn hóa con người Việt Nam.
Cần được khẳng định trong các dự thảo văn kiện.
Làm rõ hơn, nổi bật kết quả thực hiện mục tiêu kép của nước ta trong năm 20.
Vừa quyết liệt phòng chống dịch, vừa phục hồi phát triển kinh tế xã hội là.
Anh Hiển có nói chuyện với tôi là phấn đấu 2%, khoảng 2% là một cố gắng rất lớn trong năm 2020. Chúng ta không phải bệnh tình.
Tích đâu công chí. Nhưng mà cả thế giới, cả khu vực gặp khó khăn thì đây chính là cái mà chúng ta không đứt gãy nền kinh tế, không tăng trưởng âm là một cố gắng rất lớn để làm cái đà cho phát triển.
Đây cũng là minh chứng rõ nét của định hướng đúng và các giải pháp quyết liệt phòng chống.
Dịch và phục hồi phát triển kinh tế xã hội, đồng thời thể hiện sự nỗ lực của cả hệ thống chính trị.
Cộng đồng doanh nghiệp và nhân dân cả nước. Thủ tướng đề nghị nghiên cứu viết sâu sắc hơn về những vấn đề mới phát sinh, cả dịch bệnh và.

Tế toàn cầu biến động mạnh, lưu ý những thách thức về thiên tai, biến đổi khí hậu.
Trên cơ sở đó đặt ra yêu cầu tăng cường sức chống chịu, đề kháng để sẵn sàng ứng phó với các dịch.
Bệnh thiên tai nguy hiểm và biến đổi khí hậu gây hậu quả nặng nề trong tương lai.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Tài chính tính toán kỹ lại các chỉ tiêu về tài chính.
Ngân sách nhà nước, đầu tư công để vừa phục vụ công tác xây dựng văn kiện và dự thảo kế hoạch.
Đầu tư công 2021-2025 để trình Chính phủ, Quốc hội theo quy định. Tinh thần là phải tiếp tục đẩy mạnh.
Đầu tư, kể cả đầu tư xã hội và đầu tư công. Ngày hôm nay, Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga.
Đã long trọng tổ chức meeting kỷ niệm 75 năm ngày thành lập ngành ngoại giao Việt Nam.
Tham dự buổi lễ có đông đảo cán bộ nhân viên đại sứ quán cùng đại diện các cơ quan thông tấn báo chí.
Phát biểu chào mừng kỷ niệm 75 năm ngày thành lập ngành ngoại giao Việt Nam.
Đại sứ Ngô Đức Mạnh nhấn mạnh, trang sử hào hùng 75 năm của dân tộc Việt Nam in đậm những dấu.
Ấn đóng góp vẻ vang của ngoại giao Việt Nam, đại sứ khẳng định dưới sự lãnh đạo sáng suốt.
Của Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh, các thế hệ cán bộ ngoại giao đã không quản ngại gian khổ.
Hết lòng phụng sự cách mạng, phụng sự nhân dân, đóng góp vào công cuộc đấu tranh.
Bảo vệ và phát triển đất nước cũng như nâng cao vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Đại sứ Ngô Đức Mạnh nhấn mạnh, ngày hòa bình lập lại, ngoại giao Việt Nam tham gia tích cực vào.
Công cuộc tái thiết đất nước, thúc đẩy đổi mới tư duy đối ngoại, đóng góp cho công cuộc đổi mới.
Và mở cửa, phá thế bao vây cấm vận, triển khai công cuộc hội nhập toàn diện của đất nước.
Thời gian tới, Đại sứ quán Việt Nam tiếp tục nỗ lực triển khai sáng tạo, toàn diện và hiệu quả.
Công tác đối ngoại, thúc đẩy quan hệ hữu nghị truyền thống, đối tác chiến lược toàn diện.
Việt Nam Liên bang Nga đi vào chiều sâu, thực chất và hiệu quả.
Sáng nay, các bộ trưởng kinh tế ASEAN đã tổ chức hội nghị tham vấn với các đối tác ngoại khối bao.
Gồm Nhật Bản. Buổi tham vấn lần thứ 26 giữa ASEAN và Nhật Bản do Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn.
Anh và Bộ trưởng Kinh tế Thương mại và Công nghiệp Nhật Bản, ngài Kajima Hiroshi đồng chủ trì.
Tại buổi tham vấn, các bộ trưởng bày tỏ quan ngại sâu sắc về sự ảnh hưởng lan rộng của đại dịch.
COVID-19 tới cuộc sống của người dân và các nền kinh tế trong khu vực và trên toàn thế giới.
Tái khẳng định các cam kết cùng nhau hành động nhằm giảm bớt các tác động tiêu cực của đại dịch và nỗ.
Lực bảo đảm sự bền vững của kinh tế và tài chính ở cấp vĩ mô thông qua việc mở rộng thị trường cho.
Thương mại và đầu tư, bảo đảm sự bền vững của chuỗi cung ứng, đặc biệt là đối với các hàng hóa thiết.
Yếu. Các bộ trưởng cũng ghi nhận tiến triển của việc triển khai kế hoạch hành động về việc phục.
Hồi kinh tế giữa ASEAN và Nhật Bản đã được các bộ trưởng của hai bên thông qua tại cuộc họp đặc.
Biệt trực tuyến ngày 29 tháng 7, tin tưởng rằng kế hoạch sẽ giúp ASEAN và Nhật Bản vượt qua các.
Thách thức của đại dịch và đóng góp đáng kể cho sự tăng trưởng và phát triển kinh tế của khu vực sau.
Đại dịch. Sáng nay, Đảng bộ Bộ Tài chính đã tổ chức Đại hội đại biểu Đảng bộ Bộ Tài chính lần thứ 25.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Xây dựng tổ chức đảng trong sạch vững mạnh là mục tiêu then chốt trong công tác đảng tại Đảng bộ Bộ Tài chính.
Để chuẩn bị cho đại hội, trong thời gian vừa qua, Đảng bộ Bộ Tài chính đã tập trung lãnh đạo tổ chức.
Thành công đại hội tại 263 tri bộ thuộc 51 tri đảng bộ trực thuộc, tiếp thu các ý kiến tâm huyết.
Trách nhiệm từ đại hội các tri bộ, đảng bộ cơ sở, các tổ chức đảng của tập thể các cơ quan trong bộ.
Đại hội sẽ rút ra bài học kinh nghiệm, đề ra phương hướng, mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp cho.
Nhiệm kỳ 2020-2025, trong đó tiếp tục tập trung xây dựng tổ chức đảng trong sạch, vững mạnh.
Thưa quý vị, sáng nay Ủy ban về các vấn đề xã hội đã làm việc với các cơ quan của chính phủ về việc.
Thực hiện nghị quyết số 76 của Quốc hội khóa 13 về đẩy mạnh mục tiêu giảm nghèo bền vững đến năm hai nghìn ba mươi.
Nhiều bất cập trong kết quả giảm nghèo bền vững đã được các đại biểu phân tích làm rõ tại buổi làm việc.
Tính đến cuối năm 2019, tỷ lệ hộ nghèo cả nước còn 3,75%, bình quân trong 4 năm giảm 1,53% một năm.
Vượt chỉ tiêu Quốc hội giao giảm tỷ lệ hộ nghèo bình quân cả nước từ 1 đến 1,5% một năm, mục tiêu.
Đến hết năm 2020, tỷ lệ hộ nghèo cả nước giảm xuống dưới 3%, kết quả giảm nghèo chưa bền vững.
Tình trạng tái nghèo và phát sinh nghèo còn cao. Nếu chuẩn nghèo mới được áp dụng trong giai đoạn
Dự kiến số hộ thuộc diện nghèo của cả nước sẽ tăng lên gần 2,5 lần hiện nay.
Tỷ lệ hộ nghèo, cận nghèo sẽ chiếm 16% dân số. Kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống ngành giao thông.
Vận tải, Bộ Giao thông Vận tải đã tổ chức lễ trao giải báo chí viết về ngành giao thông vận tải.
Đây là những tác phẩm viết về ngành đã góp phần vào công cuộc phát triển hạ tầng giao thông và.
Kinh tế xã hội của đất nước. Sau một năm phát động, giải đã thu hút.
Gần 200 tác phẩm của gần 50 cơ quan báo chí trung ương và địa phương tham gia dự thi gồm nhiều.
Thể loại phóng sự, ký sự, bài viết phản ánh với chủ đề về ngành giao thông vận tải, ban tổ chức đã.
Trao 1 giải nhất, 2 giải nhì, 3 giải ba, 15 giải khuyến khích cho các tác phẩm dự thi và 3 giải tập.
Thể có số lượng gửi tác phẩm dự thi nhiều nhất. Nhân dịp này, giải báo chí viết về ngành giao.
Thông vận tải lần thứ hai năm 2021 đã được phát động, giải sẽ bắt đầu diễn ra từ ngày 1 tháng 9.
Năm 2020 đến hết ngày 15 tháng 7 năm 2021.
Theo thông tin từ cuộc họp của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội diễn ra vào.
Chiều nay, trên địa bàn thành phố ghi nhận thêm một trường hợp mắc mới COVID-19, đó là F1 của.
Bệnh nhân 1034, bệnh nhân này cũng vừa rời khỏi khu cách ly tập trung.
Bệnh nhân mắc COVID-19 mới nhất là nam, 23 tuổi, trở về từ Nga, được cách ly tập trung tại tỉnh.
Hải Dương. Kết thúc cách ly ngày 25 tháng 8, bệnh nhân trở về tạm trú tại 58B Bà Triệu.
Phường Hàng Bài, quận Hoàn Kiếm, trở về quê tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Trước khi rời khu cách ly.
Bệnh nhân đã lấy mẫu xét nghiệm nhưng chưa có kết quả. Tối ngày 25 tháng 8.
CDC Hải Dương thông tin kết quả xét nghiệm, trường hợp này âm tính, nhưng ở cùng phòng với bệnh nhân số 1000.
Trong khu cách ly tập trung. Ngày 28 tháng 8, bệnh nhân được CDC Hà Nội xét nghiệm lần 3 và cho kết.
Quả dương tính với SARS-CoV-2. Từ ngày 19 tháng 8 đến nay, Hà Nội không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Ngoài cộng đồng, tuy nhiên ghi nhận hai trường hợp hết cách ly tập trung tại Hải Dương trở về Hà.
Nội. Vì vậy nguy cơ dịch xâm nhập từ các địa phương vào Hà Nội rất đáng quan ngại.
Tại cuộc họp, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu các đơn vị.
Thủ nghiêm quy định về cách ly, tuyệt đối không để người đang đợi kết quả xét nghiệm lần hai được.
Phép rời khỏi khu cách ly tập trung, người ra khỏi khu cách ly phải tiếp tục được theo dõi sức khỏe.
Tại nhà 14 ngày. Xin được chuyển tới quý vị và các bạn những con số cập nhật đáng chú ý về tình hình.
Dịch bệnh COVID-19 trong nước, tính đến 18 giờ ngày hôm nay ngày 28 tháng 8, Việt Nam ghi nhận.
Thêm 2 ca mắc covid 19 mới. Tính từ 6 giờ.

Việt Nam ghi nhận thêm 2 ca mắc COVID-19 mới, trong đó có một ca tại Đà Nẵng và một ca tại Hà Nội.
Nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 1.038 ca. Cả nước cũng đã có thêm 26 bệnh nhân.
Được công bố khỏi bệnh. Như vậy, trong tổng số 1.038 ca đã có số ca điều trị khỏi là 663 ca.
Số ca còn đang điều trị là 345 ca, số ca tử vong là 30 ca. Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh.
Từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 69.485 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 1.466 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác là 18.200 người.
Cách ly tại nhà nơi lưu trú là 49.819 người.
Trước những yêu cầu về thực hiện nhiệm vụ kép vừa kiểm soát dịch bệnh, vừa phát triển kinh tế trong trạng thái bình thường mới.
Sáng nay, Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng đã đưa ra lộ trình để khôi phục sản xuất, ổn định an ninh quốc phòng trên địa bàn thành phố.
Tính đến ngày hôm nay, thành phố Đà Nẵng có 170 người mắc COVID-19 đã được ra viện.
Hiện toàn thành phố còn 40 điểm nóng về dịch, trong đó có 25 điểm cách ly y tế tập trung.
Sau một tháng phòng chống dịch, thành phố đã đạt được nhiều kết quả tích cực, nhất là công tác truy vết, phát hiện ca bệnh trong cộng đồng.
Tuy nhiên vẫn còn nhiều hạn chế như tình trạng chủ quan, lơ là trong nhân dân, thụ động, thiếu quyết liệt trong chống dịch tại các xã phường.
Liên quan đến kỳ thi sắp đến, lãnh đạo thành ủy lưu ý cần tập trung mọi nguồn lực, tổ chức xét nghiệm đầy đủ.
Chính xác cho đông đảo các học sinh, cán bộ tham gia kỳ thi để qua đó vừa đảm bảo tổ chức kỳ thi an toàn.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp Đà Nẵng vừa có công văn điều chỉnh thời gian, địa điểm tổ chức xét nghiệm COVID-19.
Cho giáo viên, thí sinh tham gia kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 2 năm 2020.
Thời gian xét nghiệm đối với thí sinh gồm thí sinh thuộc diện F1, F2 và đang ở khu vực cách ly y tế.
Sẽ được cơ quan y tế địa phương liên hệ lấy mẫu xét nghiệm tại nơi cách ly tập trung.
Và tại nhà thí sinh. Các thí sinh ở ngoài thành phố dự thi tại Hội đồng thi thành phố Đà Nẵng.
Sẽ xét nghiệm vào ngày 31 tháng 8 tại các điểm thi.
Đối với lực lượng tham gia tổ chức kỳ thi tại điểm thi dự phòng sẽ được xét nghiệm vào ngày 1 tháng 9.
Trong phần tiếp theo, Phú Yên quyết tâm đưa công trình hồ chứa nước nghìn tỷ vượt lũ trong mùa mưa sắp tới.
Triệt phá đường dây đánh bạc bằng hình thức lô đề qua Zalo.
Thưa quý vị, ngày hôm nay, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận đã chỉ đạo các đơn vị đẩy nhanh tiến độ.
Triển khai thi công công trình khu neo đậu tránh chú bão cho tàu cá đảo Phú Quý giai đoạn 1.
Công trình có tổng mức đầu tư trên 544 tỷ đồng.
Đây là công trình neo đậu tránh chú bão cấp vùng, có thể đáp ứng cho 1 tàu cá có công suất đến 600 cv.
Của tỉnh Bình Thuận và các địa phương lân cận, hoạt động khai thác hải sản trên ngư trường vùng biển Nam Trung Bộ.
Quần đảo Trường Sa và nhà giàn DK 1 vào neo đậu tránh chú bão.
Quy mô diện tích mặt nước khu neo đậu là 55 ha.
Công trình bao gồm hai hạng mục là đê chắn sóng phía đông và đê chắn sóng phía tây và hệ thống phao neo cầu.
Sau khi được Thủ tướng Chính phủ có văn bản đồng ý cho chuyển đổi 176 hectare đất rừng và cơ bản giải quyết.
Các vướng mắc trì trệ trong đền bù, dự án hồ chứa nước Mỹ Lâm, công trình trọng điểm của tỉnh Phú Yên.
Đang huy động tối đa nhân lực vật lực đẩy nhanh tiến độ, bảo đảm các hạng mục chính vượt lũ trong mùa mưa sắp tới.
Là công trình thủy lợi lớn nhất tỉnh Phú Yên, hồ chứa nước Mỹ Lâm đang được khẩn trương xây dựng trên diện tích hơn 477 ha.
Tại hai xã Hòa Thịnh và Hòa Mỹ Đông, huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên, với tổng mức đầu tư hơn 1.000 tỷ đồng.
Dự án có 3 hợp phần, trong đó Ban Quản lý Đầu tư và Xây dựng Thủy lợi 5, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
làm chủ đầu tư hợp phần đầu mối.
Khi hoàn thành, hồ chứa có dung tích khoảng 34,8 triệu mét khối, bảo đảm cấp nước tưới cho khoảng 2.000 hecta lúa.
Hectare mía, 800 hectare nuôi trồng thủy sản và cấp nước sinh hoạt cho hơn 3.800 hộ dân.
Niềm khát khao mong đợi của người dân vùng căn cứ cách mạng anh hùng. Cái hồ chứa nước 15 mình là mai sau là nó sẽ được điều tiết nước, muốn điều tiết chỗ nào thì điều tiết, chứ không phải như hôm nay là mình những cái đồng mà nó cao.
Để hoàn thành gần 700.000 mét khối đất đắp của hạng mục đập đất, đủ điều kiện vượt lũ trước mùa mưa năm nay.
Bảo đảm an toàn vùng hạ du và công trình.
Các mũi thi công đang huy động tối đa các phương tiện máy móc, thiết bị, nhân công tập trung tăng ca.
Đẩy nhanh tiến độ trong mọi diễn biến khắc nghiệt của thời tiết.
Nên là cũng mong bên các cơ quan chức năng.
Là sẽ làm nhanh để cho đơn vị thi công cũng có mặt bằng trọn vẹn để làm.
Rồi đẩy nhanh được cái tiến độ chặn dòng đúng thời điểm.
Đến nay thì Thủ tướng Chính phủ cũng đã có cái văn bản cho phép chuyển cái đất rừng sang các loại đất khác.
Để xây dựng công trình trên địa bàn tỉnh Phú Yên.
Thì Ủy ban nhân dân huyện cũng đã chỉ đạo cho phòng tài nguyên môi trường.
Rồi trung tâm phát triển quỹ đất để thực hiện cái việc áp giá bồi thường cho bà con nhân dân.
Trong đó có 9 cái hộ có liên quan đến đất rừng sẽ có cái tập trung giải quyết cho nó kịp thời.
Đảm bảo được tiến độ thi công của công trình là cái mục tiêu cao nhất.
Ngoài huy động tối đa nhân vật lực, Ban Quản lý Đầu tư và Xây dựng Thủy lợi 5.
Đã tạm ứng cho địa phương hơn 1,6 tỷ đồng.
Chi tạm ứng cho một số hộ dân bị ảnh hưởng bởi dự án.
Cùng với đó, xã Hòa Thịnh đang phối hợp với Trung tâm Phát triển Quỹ.
Đất của huyện Tây Hòa và các đơn vị liên quan.
Ra soát tất cả các trường hợp còn vướng mắc về giải phóng mặt bằng.
Để lên phương án tiếp tục chi trả tiền bồi thường hỗ trợ đúng quy định.
Dù trước đây việc sử dụng nước máy sinh hoạt bình quân mỗi tháng chỉ dưới 100 mét khối.
Thế nhưng bất ngờ một hộ dân ở thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Nhận được thông báo sử dụng nước trong tháng lên đến gần 2.000 mét khối.
Tương ứng với số tiền phải trả là hơn 28 triệu đồng.
Những ngày qua.
Anh Lương Trí Quang.
Ở khu phố 2 phường Long Bình, thành phố Biên Hòa.
Nhận thông báo phải thanh toán số tiền hơn 28 triệu đồng.
Chi phí sử dụng nước một tháng của gia đình.
Nếu không sẽ bị ngưng cấp nước từ ngày 1 tháng 9.
Anh Quang cho biết.
Từ khi gia đình lắp hệ thống nước máy để sử dụng vào năm 2016 đến nay.
Bình quân hàng tháng sử dụng nước dưới 100 mét khối.
Thì bất ngờ vừa qua trong một tháng.
Đồng hồ nước báo chỉ số tiêu thụ trong tháng gần 2.000 mét khối.
Công ty cổ phần cấp nước Đồng Nai.
Cũng nhận thấy chỉ số đồng hồ nước tăng bất thường của hộ dân trên.
Nên đã lập biên bản.
Tạm thời thay một đồng hồ khác khoán chỉ số nước 150 mét khối.
Để khách hàng sử dụng.
Đồng thời đưa đồng hồ nghi vấn có sai số kiểm định.
Tại Trung tâm Khoa học Công nghệ thuộc Sở Khoa học Công nghệ Đồng Nai.
Kết quả kiểm định cho thấy đồng hồ đạt các tiêu chuẩn đo lường theo quy định.
Về đồng thời là chất lượng.
Còn về cái nguyên nhân mà dẫn tới chỉ số nước tăng cao.
Thì chỉ có là rò rỉ sau hồ hoặc là có sử dụng.
Mới dẫn tới chỉ số nước tăng cao như thế.
Đại diện công ty cổ phần cấp nước Đồng Nai cũng cho biết.
Chỉ chịu trách nhiệm trong trường hợp đồng hồ có sai sót.
Nhưng kết quả kiểm định của bên thứ ba đạt các tiêu chuẩn đo lường theo quy định.
Trước thực trạng trên, lãnh đạo tỉnh Đồng Nai sớm vào cuộc điều tra làm rõ.
Để người dân yên tâm lao động sản xuất.
Thưa quý vị, ngày hôm nay, Công an huyện Crong Búc, tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Trên địa bàn huyện vừa xảy ra vụ tai nạn giao thông.
Do xe tải tuột dốc làm hư hại nhiều phương tiện.
Chiều ngày 27 tháng 8, anh Nguyễn Xuân Trung, 31 tuổi.
Trú tại phường Khánh Xuân, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Điều khiển xe ô tô mang biển kiểm soát 47C 21551 chở 3.000 viên gạch.
Giao đến trường trung học cơ sở Ngô Gia Tự thuộc xã Cư Pâng, huyện Crong Búc, tỉnh Đắk Lắk.
Khi xe dừng tại dốc đến cổng trường thì bất ngờ mất phanh.
Trôi xuống dốc rồi va chạm với nhiều phương tiện.
Rất may vụ tai nạn giao thông không gây thiệt hại về người.
Khu vực này cũng vốn là một trong những điểm đen về tai nạn giao thông trên địa bàn xã Cư Pâng.
Ngày hôm nay, Công an tỉnh Quảng Bình vừa bắt nhóm đánh bạc bằng hình thức lô đề.
Qua ứng dụng Zalo, hoạt động khá tinh vi ở vùng nông thôn trong tỉnh.
Lực lượng chức năng tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở đối với hai đối tượng chủ đề.
Triệu tập 22 đối tượng khác có liên quan, tạm giữ 17 điện thoại di động.
Gần 150 triệu đồng tiền mặt.
Và hàng trăm tờ tài liệu liên quan đến hành vi đánh bạc.
Bước đầu lực lượng chức năng xác định các đối tượng đánh số lô đề dựa vào kết quả.
sổ số kiến thiết miền Trung và miền Bắc qua hệ thống tin nhắn Zalo.
Mỗi đối tượng giao dịch hàng ngày với chủ đề từ 20 đến 30 triệu đồng.
Chiều nay, Bộ Thông tin và Truyền thông đã tổ chức lễ ra mắt nền tảng công nghệ trí tuệ nhân tạo.
Đây là một trong những sự kiện giới thiệu các nền tảng số Make in Việt Nam.
Nhằm thực hiện chương trình chuyển đổi số quốc gia đến năm 2025, định hướng đến năm 2030.
Viettel AI Open Platform cung cấp những công nghệ nền tảng sử dụng trí tuệ nhân tạo.
Giúp cho việc vận hành công việc của các tổ chức doanh nghiệp được tự động hóa, tối ưu và hiệu quả hơn.
Nền tảng công nghệ này sẽ tập trung khai thác những lĩnh vực như công nghệ xử lý giọng nói.
Ngôn ngữ tự nhiên tiếng Việt, thị giác máy tính, phù hợp ứng dụng trong nhiều lĩnh vực.
Và sẽ trở thành một thành tố quan trọng góp phần xây dựng và phát triển thành phố thông minh.
Cũng là một trong số ít các nền tảng cung cấp đầy đủ công nghệ về trí tuệ nhân tạo.
Cho các ứng dụng chuyển đổi số tại Việt Nam.
Sau đây là những thông tin về giá cả thị trường như giá lợn hơi và sầu riêng giảm.
Các sản phẩm điện lạnh tại Hà Nội cũng được điều chỉnh giảm giá khá sâu.
Giá thịt lợn hơi hôm nay ngày 28 tháng 8 tiếp tục giảm từ 1.000 đến 4.000 đồng một kg trên cả nước.
giao động trong khoảng 78 đến 83 đồng một kg.
Tại một số tỉnh như Tuyên Quang.
Vĩnh Long, Bạc Liêu, giá lợn hơi được thu mua với mức thấp 78.000 đồng một kg.
Còn tại Bình Phước, Bình Thuận, Ninh Thuận, Tiền Giang, giá lợn hơi ở mức 83.000 đồng một kg.
Giá sầu riêng bán tại chợ giao động ở mức 60.000 đồng một kg đến 85.000 đồng một kg.
Giá cao nhất là sầu riêng Ri 6 hạt lép trái lớn.
Tại siêu thị, giá sầu riêng ở mức 59.900 đồng một kg.
Sầu riêng xuất khẩu giảm gần 88% so với cùng kỳ năm ngoái.
Đây là mức giảm mạnh nhất trong các mặt hàng trái cây xuất khẩu của Việt Nam trong nửa đầu năm nay.
Nhiều sản phẩm TV, tủ lạnh, điều hòa, nồi chiên không dầu đang được các siêu thị điện máy trên địa bàn Hà Nội điều chỉnh giảm giá khá sâu.
Có sản phẩm giảm tới 50%.
Cụ thể TV màn hình LED 65 inch giảm giá 55%.
Các mẫu tủ lạnh dung tích lớn, loại hai cánh và side by side cũng được giảm từ 17 đến 30%.
Tuy nhiên lượng khách hàng vẫn thưa vắng.
Kỷ niệm 75 năm ngày Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
75 năm ngày khai trường đầu tiên của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Nay là Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, 75 năm ngày bình dân học vụ.
Mới đây, Ban Quản lý Di tích Nhà tù Hỏa Lò tổ chức trưng bày Chắp cánh ước mơ.
Trưng bày được chia làm 3 phần: ký ức mùa khai trường, biến nhà tù thành trường học cách mạng.
Và xây đắp những ước mơ xoay quanh những ngày tháng sôi nổi học tập.
Diệt giặc rốt của toàn dân những ngày đầu mới độc lập.
Những ngôi trường trong chiến tranh là những lao tù, trở thành nơi rèn luyện.
Học tập của các chiến sĩ cách mạng, những lớp học chắp cánh ước mơ đặc biệt.
Ở vùng cao, vùng sâu, ngoài hải đảo, trong bệnh viện ngày hôm nay.
Mà tiếng trống trường đã điểm thì những cái tiếng vang của tiếng trống trường đó.
Nó thúc giục các em quay trở về quá khứ, quay trở về cội nguồn.
Và xem.
Đó là một sức mạnh, một truyền thống mà chúng ta đầy tự hào để phát huy.
Mong rằng là cái sự khởi đầu năm học mới qua trưng bày này, các em xem đó là một cái động lực.
Một cái bài học tinh thần, một bài học trí tuệ, một bài học của cả dân tộc.
Mà cho dù trước kia cha ông chúng ta phải đánh đổi cả xương máu để có được.
Tại lễ khai mạc, công chúng và du khách được gặp gỡ những nhân chứng lịch sử.
Và đại diện gia đình các nhân chứng đã trực tiếp tham gia vào các lớp học.
Đặc biệt năm xưa.
Tiếp cận những tài liệu, hiện vật của các chiến sĩ cách mạng từng học tập trong tù.
Cái cảm tưởng của tôi hôm nay tôi đến tôi thấy đây là một cái mà ý tưởng rất là mới.
Ý tưởng rất mới và mở đầu cho như vậy cái nâng cao trí thức của thế hệ trẻ.
Cho ngày nay, cho ngày mai.
Triển lãm đã giúp thế hệ trẻ cảm nhận ý nghĩa không khí những ngày đầu độc lập.
Để trân trọng hơn những cơ hội được học tập, được cống hiến, hun đúc lòng tự hào.

Ngũ Phụng, Hoàng Thành Huế, vua Bảo Đại đã tuyên chiếu thoái vị trước quốc dân đồng bào.
Sự kiện này không chỉ đánh dấu cuộc cách mạng tháng 8 đã thành công một cách triệt để.
Mà còn khép lại nền quân chủ kéo dài hơn 10 thế kỷ ở Việt Nam, mở ra kỷ nguyên mới, kỷ nguyên độc lập dân chủ.
75 năm trước, những cuộc tuần hành khởi nghĩa giành chính quyền nổ ra khắp cả nước.
Đặc biệt là tại kinh đô, khiến triều đình Huế lo sợ.
Ngày 23 tháng 8 năm 1945, ở Thừa Thiên Huế, chính quyền về tay nhân dân.
Cùng ngày, Việt Minh Thừa Thiên Huế đã gửi điện yêu cầu vua Bảo Đại thoái vị với lời lẽ gay gắt.
Yêu cầu chính quyền Nam Triều phải giải tán và vua Bảo Đại phải thoái vị ngay.
Chiều ngày 24 tháng 8 năm 1945, vua Bảo Đại gửi điện cho chính phủ lâm thời xin thoái vị.
Năm năm trước, những cuộc tuần hành, khởi nghĩa giành chính quyền nổ ra khắp cả nước.
Đặc biệt là tại kinh đô.
Khiến triều đình Huế lo sợ.
Ngày 23 tháng 8 năm 1945, ở Thừa Thiên Huế, chính quyền về tay nhân dân.
Cùng ngày, Việt Minh Thừa Thiên Huế đã gửi điện yêu cầu vua Bảo Đại thoái vị với lời lẽ gay gắt.
Yêu cầu chính quyền Nam Triều phải giải tán và vua Bảo Đại phải thoái vị ngay.
Chiều ngày 24 tháng 8 năm 1945, Bảo Đại gửi điện cho chính phủ lâm thời xin thoái vị.
Tâm trạng Bảo Đại lúc bấy giờ là do dự giữa đầu hàng hay.
tấm tràng bảo đại lúc bấy giờ là gió dừ giữa đầu hàng
Khắp thành phố và Việt.

Đêm 22, Bảo Đại cho thông tin biết đã chấp nhận sau khi đấu tranh một đêm không ngủ ấy, Bảo Đại chấp nhận sẽ là thoái vị.
Ngày 25 tháng 8 năm 1945, vua Bảo Đại công bố chiếu thoái vị và quyết định chọn ngày 30 tháng 8 năm 1945 sẽ làm lễ ngay trước kinh thành Huế.
Chiều tối ngày 30 tháng 8 năm 1945, tại Lầu Ngũ Phụng, vua Bảo Đại mặc triều phục tuyên cáo trước hàng vạn quốc dân đồng bào.
Cũng trong chiếu thoái vị, ông vua cuối cùng của triều Nguyễn đã thừa nhận.
Trẫm trong 20 năm ngai vàng bể ngọc đã biết bao ngậm đắng nuốt cay.
Từ nay, chấm lấy làm vui mừng được làm dân tự do của một nước độc lập.
Chứ trẫm nhất quyết không để cho ai lợi dụng danh nghĩa của trẫm hay của hoàng gia mà lung lạc dân chúng.
Với việc tuyên bố tự nguyện thoái vị, Bảo Đại buộc phải thuận theo sức mạnh không thể cưỡng.
Lại của nhân dân trong cuộc cách mạng mang ý chí của toàn dân tộc.
Ngày 23 tháng 8 là khởi nghĩa cách mạng 8 thành công ở Huế.
Và chiều 30 tháng 8 là trên kỳ đài Ngọ Môn diễn ra lễ thoái vị của vua Bảo Đại.
Trao ấn kiếm biểu tượng của vương quyền nhà Nguyễn cho đại diện Chính phủ Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Đây là một sự kiện lịch sử mà phải nói rằng nó gây được một cái tiếng vang rất lớn ở trong cách mạng tháng 8.
Nó thể hiện cái tính nhân văn của cuộc cách mạng.
Nó không phải là chính quyền là nằm đầu là cái ngọn súng.
Mà mục tiêu của công cuộc giải phóng dân tộc, thống nhất là đất nước lật đổ.
Cái chế độ xuống chân là phát triển vẫn đạt được.
3 ngày sau lời tuyên bố thoái vị của Bảo Đại.
Ngày hai tháng 9 năm 1945, tại quảng trường Ba Đình.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đại diện cho cả dân tộc Việt Nam đã đọc tuyên ngôn độc lập.
Khẳng định quyết tâm xây dựng xã hội mới của nhân dân Việt Nam.
Nước Việt Nam có quyền hưởng tự do và độc lập và sự thật.
Đã thành một nước tự do độc lập.
Toàn thể dân tộc Việt Nam quyết đem tất cả tinh thần và lực lượng.
Tính mạng và của cải để giữ vững quyền tự do độc lập ấy.
Với nhân dân Việt Nam, thắng lợi của cuộc cách mạng tháng 8 năm 1945.
Đánh dấu kỷ nguyên mới của dân tộc, kỷ nguyên độc lập.
Chấm dứt ách nô lệ thực dân và tự do, chấm dứt chế độ phong kiến.
Khép lại nền quân chủ kéo dài.
10 thế kỷ.
Thưa quý vị, sự kiện Bảo Đại, ông vua cuối cùng của chế độ phong kiến Việt Nam.
Trao ấn kiếm, đọc lời thoái vị, nhường quyền điều khiển quốc dân lại.
Cho một chính phủ dân chủ cộng hòa và tuyên bố lấy làm vui.
Được làm dân tự do của một nước độc lập là một sự kiện có ý nghĩa quan trọng.
Chính thức đánh dấu sự sụp đổ của chính quyền phong kiến lỗi thời.
Mở ra một kỷ nguyên độc lập tự do cho dân tộc.
Sự kiện này cũng đặt dấu mốc quan trọng, kết thúc thắng lợi cuộc tổng khởi nghĩa toàn quốc.
Cách mạng tháng 8 đã thành công, toàn diện và triệt đề.
Mời quý vị cùng chúng tôi tổng hợp lại những thắng lợi của cuộc cách mạng tháng 8 năm 1945.
Trong số tiếp theo của tiểu mục Khát vọng độc lập vào ngày mai, ngày 29 tháng 8.
Năm nằm gai nếm mật và 15 ngày bách chiến bách thắng.
Thưa quý vị, đến đây thì chương trình Thời sự 45 phút chiều nay của Truyền hình Nhân dân cũng xin được dừng lại.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.